Chủ tịch nước bày tỏ sự trân trọng trước quan hệ và tình cảm nồng ấm mà Ấn Độ dành cho Việt Nam, nhấn mạnh những giá trị vô giá giữa hai dân tộc ngót nửa thế kỷ. Chủ tịch nước chỉ rõ những tiềm năng mà các doanh nghiệp Ấn Độ có thể khơi dậy, tạo nên động lực trong hợp tác và phát triển.
Chủ tịch nước khẳng định nhà nước Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện để doanh nghiệp Ấn Độ đầu tư thành công, trở thành đối tác hàng đầu của Việt Nam.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, tương lai là vô cùng tươi sáng, mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 là trong tầm tay, hãy đến với Việt Nam.
Doanh nghiệp hai nước sẽ là lực lượng tiên phong trong phát triển, đồng thời thúc đẩy quan hệ hữu nghị, gắn bó giữa hai dân tộc.
Xứng đáng với sự mong đợi của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Trong không khí phấn chấn tươi vui của mùa xuân mới, Vietjet Air đã chính thức khai trương đường bay thẳng Hồ Chí Minh New Delhi.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ, hôm qua tại cuộc tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ đến chào.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Ấn Độ về những thành tiệu đối ngoại, đánh giá cao vai trò của Bộ Ngoại giao hai nước trong việc tăng cường quan hệ song phương.
Đề nghị Bộ Ngoại giao Ấn Độ thúc đẩy các chuyến thăm cấp cao giữa hai nước, duy trì các cơ chế hợp tác song phương, đôn đốc các bộ ngành phối hợp ký kết.
Triển khai hiệu quả các văn kiện đã ký cũng như các thỏa thuận cấp cao.
Bộ trưởng Ngoại giao cho biết Ấn Độ rất trông đợi và hoan nghênh chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Ấn Độ của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Coi đây là minh chứng sống động cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước và cam kết sẽ cùng Bộ Ngoại giao Việt Nam thúc đẩy quan hệ song phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ vừa ký văn bản của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về kế hoạch tổ chức hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại phiên họp thứ 22 của cơ quan này.
Lần này, cơ quan thường trực của Quốc hội thí điểm việc chất vấn và trả lời chất vấn ngay.
Theo hướng đại biểu nêu chất vấn ngắn gọn, rõ ý, không quá một phút mỗi lần.
Người bị chất vấn trả lời ngay câu hỏi của đại biểu, thời gian không quá 3 phút mỗi lần.
Hiện tại đã có hai bộ trưởng tham gia thí điểm hình thức chất vấn này.
Nội dung chất vấn gồm hai nhóm vấn đề chính.
Thứ nhất, các giải pháp bảo đảm tiến độ, chất lượng và hồ sơ thủ tục các đề án, dự án luật chính phủ trình Quốc hội.
Giải pháp khắc phục tình trạng chậm ban hành văn bản quy định chi tiết luật, pháp lệnh, nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Trách nhiệm trả lời chính cho nội dung trên là Bộ trưởng Tư pháp Lê Thành Long.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình và lãnh đạo một số bộ ngành cùng tham gia giải trình về những vấn đề liên quan.
Nhóm vấn đề thứ hai là hiệu quả ứng dụng kết quả các đề tài nghiên cứu khoa học trong thực tế đời sống xã hội, công tác kiểm soát nhập khẩu công nghệ trong sản xuất kinh doanh dịch vụ, ứng dụng khoa học công nghệ thúc đẩy tăng năng suất lao động, ứng dụng công nghệ cao phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trách nhiệm trả lời chính nội dung này là Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Cùng với đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo một số bộ ngành tham gia giải trình những vấn đề liên quan.
Việc chất vấn và trả lời chất vấn tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội được tiến hành theo nhóm vấn đề.
Người trả lời chất vấn không trình bày báo cáo trước khi trả lời chất vấn.
Nhằm giúp cải tạo môi trường, chỉnh trang mỹ quan đô thị, giải quyết tình trạng ngập nước, cải thiện chất lượng sống cho người dân ven các con kênh rạch ô nhiễm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là vấn đề được nêu ra tại buổi hội thảo chỉnh trang và phát triển đô thị tổ chức vào chiều qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua hơn 20 năm triển khai thực hiện di dời và tổ chức.
Lại cuộc sống cho người dân đang sống trên và ven kênh rạch. Thành phố Hồ Chí Minh đã bồi thường và di dời khoảng 36.000 căn hộ với các dự án điển hình như dự án vệ sinh môi trường nước lưu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, nâng cấp đô thị lưu vực Tân Hóa Lò Gốm, vân vân.
Các dự án của thành phố đã góp phần vào việc cải thiện môi trường, chỉnh trang mỹ quan đô thị, giải quyết tình trạng ngập nước, cải thiện chất lượng sống cho người dân ven các con kênh rạch ô nhiễm.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố hiện nay còn khoảng 20.000 căn nhà trên và ven kênh rạch, tập trung chủ yếu ở quận 8 là 9.806 căn, quận Bình Thạnh là 1.830 căn, quận 7 là 1.730 căn và các quận khác.
Qua đó, thành phố đã và đang tập trung triển khai chương trình đột phá, chỉnh trang và phát triển đô thị của thành phố.
Kế hoạch đến năm 2020, Thành phố Hồ Chí Minh di dời và tổ chức lại cuộc sống cho hơn 20.000 hộ dân đang sống trên và ven kênh rạch.
Nhằm giúp cải thiện chất lượng sống cho người dân.
Đây. Được biết đến là một xã ven biển trù phú với cảnh quan thơ mộng, xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình là một trong những nơi có lịch sử hình thành và phát triển lâu đời nhất của tỉnh Quảng Bình.
Nơi đây hòa quyện được những giá trị truyền thống và nét hiện đại. Đặc biệt khi đến đây, du khách sẽ đắm chìm trong những cung đường bích họa đã tạo nên dấu ấn đối với du khách gần xa.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình.
Những ngày này khi đến xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, du khách không khỏi ngỡ ngàng bởi sự xuất hiện một cung đường bích họa với những bức tranh tường 3D độc đáo.
Bắt đầu từ đình thờ tổ cho đến đường ven biển, được các họa sĩ thể hiện hết sức công phu.
Lần đầu tiên đến đây thì bản thân em cảm thấy rất ngỡ ngàng trước những bức tranh bích họa ở đây ạ.
Nó gợi lên trong em cảm giác thân thiện giữa con người và biển cả.
Và bên cạnh đó thì em còn thấy những cái ngôi nhà cổ ấy.
Rất chi là thú vị. Em mong rằng là sẽ có dịp quay trở lại đây.
Người dân đầu tiên thì chưa hiểu như thế nào.
Nhưng mà từ khi cũng trước dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất đến nay, khi mà những bức bích họa từng ngày được hoàn thiện dần.
Thì thu hút sự quan tâm của người dân, chú ý của người dân và nhất là du khách về thăm thú làng Cái Dương.
Những bức tranh tường, tranh 3D độc đáo được vẽ lên nhằm mô tả câu chuyện về quá trình hình thành, phát triển.
Truyền thống anh hùng trong kháng chiến, những nét đẹp bình dị của làng biển Chủ Phú này.
Trên cung đường bích họa, du khách có thể tham quan những ngôi nhà cổ, những bức tường cổ làm bằng đá san hô.
Còn nguyên màu rêu xanh cổ kính và trải nghiệm cuộc sống của người dân ở làng biển chủ phú này.
Bên cạnh tổ chức cho du khách đến tham quan, tìm hiểu, trải nghiệm du lịch cộng đồng ở địa phương.
Sở Du lịch cũng đã xây dựng cái đề án và hỗ trợ xây dựng một số cái hạng mục để phát triển cái du lịch.
Từ cái ý tưởng là gắn với nghề biển và cái chủ đề xuyên suốt của làng Bích Họa là mô tả cuộc sống của người dân ven biển đánh bắt hải sản.
Thì làng Bích Họa hiện nay đang từng bước được hoàn thiện và bước đầu chúng tôi cũng thấy vui mừng là du khách cũng đang quan tâm.
Và cũng để đến tham quan rất đông. Và một cái điều phấn khởi nữa đó là người dân Cảnh Dương với một cái tinh thần có thể nói là hiếu khách, thân thiện.
Cởi mở và tạo điều kiện cũng như là đón tiếp tốt nhất cho du khách khi đến tham quan và trải nghiệm ở tại Cảnh Dương.
Hiện nay để biến Cảnh Dương thành làng văn hóa du lịch biển đầu tiên của Quảng Bình, Sở Du lịch đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Xây dựng không gian trưng bày các bộ xương cá voi để du khách có thể chiêm ngưỡng hai bộ xương cá voi lớn nhất và lâu đời nhất Việt Nam.
Dưới hình dạng nguyên thủy ban đầu. Đồng thời, Sở Du lịch cũng phối hợp với xã Cảnh Dương đầu tư phát triển nơi đây thành làng văn hóa, du lịch.
Đặc trưng với nhiều sản phẩm, dịch vụ du lịch độc đáo, khu du lịch cộng đồng kiểu mẫu của Quảng Bình.
Hôm qua tại thôn Xí Thoại, xã Xuân Lãnh, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã khai hội chống đôi cồng ba chiêng năm.
Bộ nhạc cụ độc đáo của đồng bào các dân tộc thiểu số, di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia này được các nghệ nhân tỉnh Phú Yên và tỉnh Bình Định trình diễn.
Chống đôi, cồng ba, chiêng năm có ý nghĩa đặc biệt không thể thiếu trong đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc thiểu số Ba Na và Trăm Hờ Roi.
Ở thôn Xí Thoại, xã Xuân Lãnh nói riêng.
Cộng đồng các dân tộc thiểu số tỉnh Phú Yên nói chung. Sự hòa quyện của ba loại nhạc cụ này trong âm điệu, tiết tấu và ngôn ngữ hình thể của người biểu diễn đã tạo nên một loại hình nghệ thuật trình diễn hết sức độc đáo. Lần đầu tiên đi xem nhưng thấy rất là truyền thống, một nét đặc trưng của cái huyện Đồng Xuân và cảm thấy rất là vui và cái lễ hội này rất là hấp dẫn người xem. Lễ hội cồng chiêng cho năm nay tổ chức tại thôn Thiết Thoại, chúng tôi thấy rất vui mừng và phấn khởi trong quá trình thực hiện các nền văn hóa dân tộc để giao lưu, học hỏi giữa các bản, các làng, các thôn trong xã, trong huyện của.
Để bảo tồn và phát huy giá trị độc đáo của nghệ thuật trình diễn chống đôi, cồng ba, chiêng năm, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đang xây dựng kế hoạch sưu tầm và ký âm các bài nhạc.
Tạo điều kiện để các nghệ nhân lớn tuổi truyền dạy cách biểu diễn nghệ thuật này đến với thế hệ trẻ.

chống đôi cồng ba chiêng năm huyện đồng xuân tỉnh phú yên đang xây dựng kế hoạch siêu tầm và ký âm các bài nhạc

chống đôi cồng ba chiêng năm huyện đồng xuân tỉnh phú yên đang xây dựng kế hoạch siêu tầm và ký âm các bài nhạc

tạo điều kiện để các bài nhạc tiết tấu và ngôn ngữ hình thể của người biểu diễn đã tạo lên một loại hình nghệ thuật trình diễn hết sức độc đáo của nghệ thuật trình diễn